Sáng nay thăm và làm việc với Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ PVF và Câu lạc bộ bóng đá PVF Công an Nhân dân, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an bày tỏ sự quan tâm đặc biệt, mong muốn các đơn vị, ban huấn luyện, đội ngũ chuyên gia và các cầu thủ sẽ cố gắng nỗ lực để xây dựng, lan tỏa bản sắc riêng của bóng đá Công an Nhân dân, tiếp tục đạt thứ hạng thành tích cao, đáp ứng sự tin tưởng và ủng hộ của người hâm mộ cả nước. Sau khi Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ PVF được chuyển giao về Bộ Công an, lãnh đạo Bộ Công an đã tin tưởng giao Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tiếp quản và tiếp tục duy trì, phát triển công tác đào tạo trẻ.
Các đội trẻ PVF thi đấu và đạt thành tích tốt tại giải U15, U17 quốc gia.
Đội 1 là câu lạc bộ Phố Hiến, nay là câu lạc bộ bóng đá PVF Công an Nhân dân, thi đấu và có thành tích tốt tại giải hạng nhất năm 2022.
Tham quan cơ sở vật chất, sân bãi, không khí hăng say luyện tập của các cầu thủ ngay từ ngày đầu năm mới, đồng chí Bộ trưởng chúc mừng, ghi nhận, biểu dương các đơn vị, ban lãnh đạo, cán bộ nhân viên PVF và các đơn vị liên quan đã nhanh chóng tiếp cận và có nhiều nỗ lực cố gắng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định định hướng phát triển bóng đá trong toàn lực lượng công an nhân dân, coi trọng công tác đào tạo bóng đá trẻ, phát triển phong trào thể dục thể thao và thể thao thành tích cao.
bộ trưởng tô lâm khẳng định định hướng phát triển bóng đá trong toàn lực lượng công an nhân dân coi trọng công tác đào tạo bóng đá trẻ phát triển phong trào thể dục thể thành tích cao
Bộ Công an đã tham gia xây dựng hơn 20 luật, pháp lệnh, nghị quyết, các thông tư, nghị định có liên quan đến chức năng, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Bên cạnh những kết quả đạt được, nhiều ý kiến tại hội nghị cũng đã thẳng thắn chia sẻ những khó khăn trong công tác xây dựng pháp luật trong đơn vị và tại cơ sở.
Nguồn nhân lực trong công tác pháp chế còn chưa đáp ứng yêu cầu, nhiều văn bản có nội dung khó, phức tạp, cần có thêm thời gian nghiên cứu, kiểm nghiệm.
Kết luận hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, nhiệm vụ công tác xây dựng pháp luật năm 2023 có khối lượng công việc rất lớn.
Với 139 văn bản quy phạm pháp luật, Bộ Công an cần phải xây dựng thảo luận, thống nhất và ban hành.
Trong đó có một số dự án luật cần phải trình Quốc hội tại kỳ họp vào tháng 5 tới.
Vì vậy, Thứ trưởng yêu cầu thủ trưởng các đơn vị phải thấy được trách nhiệm đối với công tác xây dựng pháp luật, xây dựng thể chế.
Quán triệt phương pháp làm là vừa chạy vừa xếp hàng, không đợi chờ, đảm bảo tiến độ xây dựng và chất lượng nội dung văn bản.
Thứ trưởng cũng nhắc nhở một số đơn vị để xảy ra tình trạng chậm, nợ đọng ban hành các văn bản quy phạm pháp luật.
Nhất là văn bản quy định chi tiết thi hành luật, nghị quyết, yêu cầu phải khẩn trương hoàn thành, có thời hạn cụ thể.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị các đơn vị chú trọng đến việc xây dựng, huy động nguồn nhân lực chất lượng cao trong công tác xây dựng pháp luật.
Nhân dịp tháp tùng Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính thăm chính thức Singapore.
Ngày hôm qua tại trụ sở Bộ Nội vụ Singapore, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Thứ trưởng Lê Văn Tuyến làm trưởng đoàn.
Đã đến chào xã giao ngài Muhammad Faisal Ibrahim, Bộ trưởng Nhà nước kiêm Bộ trưởng Phát triển Quốc gia Singapore.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến bày tỏ vui mừng về mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam và Singapore đang phát triển rất tốt đẹp.
Niềm tin chính trị ngày càng gia tăng và hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Đạt được nhiều kết quả tích cực.
Hợp tác giữa Bộ Công an và Bộ Nội vụ Singapore trên nhiều lĩnh vực, bao gồm hợp tác qua kênh Interpol, phòng chống ma túy, an ninh mạng.
Đã góp phần làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Singapore cũng như sự phát triển ổn định, hòa bình của khu vực và trên thế giới.
Đề nghị hai bên xem xét, phối hợp triển khai có hiệu quả các nội dung đã được hai bên thống nhất trên cơ sở các thỏa thuận cấp cao.
Như sớm ký hiệp định dẫn độ, hiệp định phòng chống mua bán người, nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia liên quan đến hai nước.
Ghi nhận và đánh giá cao các nội dung kiến nghị hợp tác của phía Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Nhà nước.
Kiêm Bộ trưởng Phát triển Quốc gia Singapore bày tỏ mong muốn hai bên hợp tác chặt chẽ và tích cực hơn nữa.
Trong lĩnh vực phòng chống tội phạm ma túy, khủng bố và các loại tội phạm xuyên quốc gia khác.
Bộ Công an vừa tổ chức hội nghị quán triệt quyết định quy định khung tiêu chí chấm điểm xếp loại thi đua.
Đối với đơn vị trực thuộc Bộ Công an và Công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Quyết định gồm 4 chương, 24 điều, quy định nhiều nội dung mới, khắc phục được những tồn tại bất cập trước đây.
Như cụ thể hóa các nhiệm vụ công tác lớn thành các tiêu chí thi đua, lượng hóa tối đa những chỉ tiêu.
Nhiệm vụ công tác làm căn cứ đánh giá kết quả thực hiện phong trào thi đua.
Đồng thời bám sát vào tiêu chuẩn danh hiệu thi đua quy định trong luật thi đua khen thưởng.
Để xác định mức độ hoàn thành nhiệm vụ, làm căn cứ đánh giá kết quả thực hiện phong trào thi đua.
Điểm lưu ý là tại quy định này, Bộ Công an chỉ quy định khung tiêu chí, thang điểm chung và giao cho cụm thi đua.
Công an các đơn vị địa phương xây dựng tiêu chí, thang điểm cụ thể, phù hợp với đặc điểm tình hình.
Chức năng nhiệm vụ của đơn vị mình. Trường hợp đặc biệt do yêu cầu nhiệm vụ.
Lãnh đạo bộ có thể điều chỉnh khung tiêu chí và thang điểm cho phù hợp.
Tổng hợp về thì cái con số các cái danh mục chỉ tiêu. Thưa quý vị, Nhà xuất bản Công an Nhân dân là cơ quan xuất bản của Bộ Công an.
Trải qua 42 năm xây dựng và trưởng thành với những nỗ lực của tập thể cán bộ chiến sĩ, công nhân viên.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân đã không ngừng phát triển, góp phần lan tỏa tri thức trong và ngoài lực lượng.
Những năm gần đây, bắt nhịp xu hướng chuyển đổi số, Nhà xuất bản Công an Nhân dân đã không ngừng đổi mới tư duy.
Thay đổi công nghệ, xây dựng phương thức xuất bản mới.
Tiếp tục khẳng định vị thế của mình trong lĩnh vực xuất bản.
Ngày 10 tháng 2 năm 1981, Bộ trưởng Bộ Nội vụ đã ký quyết định số 03 QĐ-BNV thành lập Nhà xuất bản Công an Nhân dân.
Những ngày mới thành lập với chỉ hơn 10 cán bộ, trung bình mỗi năm nhà xuất bản chỉ xuất bản dưới 10 đầu sách.
Với sự phấn đấu không ngừng nghỉ của đội ngũ biên tập viên, cán bộ chiến sĩ.
Những ấn phẩm do Nhà xuất bản Công an Nhân dân biên tập phát hành ngày một tăng lên về số lượng và chất lượng.
Rất nhiều tác phẩm có giá trị.
Được đưa vào kho tàng khoa học nghiệp vụ của lực lượng Công an Nhân dân do Nhà xuất bản Công an Nhân dân đã tổ chức biên soạn, in và xuất bản. Mảng sách nghiệp vụ thì rất được lãnh đạo bộ quan tâm, có thể coi đây là nền tảng của công tác xây dựng và phát triển lực lượng. Các cái lý luận về nghiệp vụ của ngành thì đã được tổng kết qua quá trình thực tiễn, chiến đấu và trưởng thành, này giúp rất tốt cho các cán bộ chiến sĩ trong quá trình công tác, chiến đấu và cũng.
Như là xây dựng lực lượng. Nhà xuất bản Công an Nhân dân không chỉ là bảo tàng đồ sộ về những ấn phẩm mang tư tưởng chính trị nghiệp vụ.
Mà đó còn là nguồn cảm hứng bất tận xây dựng dòng văn hóa công an nhân dân.
Để từ đó nền văn học này có chỗ đứng vững chắc trong nền văn học nước nhà.
Những tác phẩm do Nhà xuất bản Công an Nhân dân ấn hành đã góp phần tạo nên nền văn học Công an Nhân dân.
Với những nét đặc trưng riêng có, thu hút và lôi cuốn đông đảo người đọc trên mọi miền Tổ quốc.
Trong cái quá trình 42 năm giờ.
Từ khi cái văn học về đề tài công an nhân dân nó chỉ là những cái chuyện mang tính chất giải trí, trinh thám.
Sau khi Bộ Công an và phối hợp với Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức những cái cuộc thi sáng tác.
Truyện ngắn, ký, tiểu thuyết về đề tài vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống.
Thì đến bây giờ cái dòng văn học có thể khẳng định đấy là văn học công an nhân dân.
Đã có một cái chỗ đứng.
Trong dòng văn học Việt Nam.
Bắt nhịp xu hướng chuyển đổi số, những năm gần đây.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân đổi mới tư duy, thay đổi công nghệ, xây dựng phương thức xuất bản mới.
Với việc triển khai hệ thống xuất bản và phát hành sách điện tử Công an Nhân dân.
Ba cuốn sách đã lên trang sách cand.vn.
Thu hút hơn 1,5 triệu lượt truy cập với gần 3.000 tài khoản thành viên được đăng ký.
Thực hiện chủ trương chuyển đổi số của Bộ Công an.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân cũng đang từng bước ứng dụng công nghệ.
Và công tác chuyên môn nhằm nâng cao chất lượng, thời gian xuất bản sách, đáp ứng nhu cầu công việc. Tôi cũng đã số hóa hết những cái tác phẩm đã xuất bản từ khi mới thành lập, và hiện bây giờ thì chúng tôi cũng đang tiếp tục số hóa những cái.

Là mọi người có thể truy cập vào đó đọc. 42 năm qua là chặng đường phấn đấu liên tục.
Rất đáng tự hào của các thế hệ cán bộ chiến sĩ Nhà xuất bản Công an Nhân dân.
Với gần 10.000 đầu sách, với 30 triệu bản và hàng chục triệu ấn phẩm lịch các loại.
Thành công đó là sự cố gắng vượt bậc của các thế hệ lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ nhân viên.
Những thành tích xuất sắc của Nhà xuất bản Công an Nhân dân cũng đã được ghi nhận.
bằng nhiều phần
Phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước, của Bộ Công an và nhiều bộ ngành khác.
Thưa quý vị, vào tối qua, 24 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đã lên đường tham gia nghĩa vụ quốc tế cứu nạn cứu hộ thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đây là việc làm thể hiện truyền thống tương thân tương ái cao đẹp của dân tộc Việt Nam.
Đồng thời khẳng định tinh thần trách nhiệm của Việt Nam.
Trong giải quyết các vấn đề khó khăn của cộng đồng quốc tế.
Sau gần 15 giờ đồng hồ bay, vào lúc 11 giờ trưa nay theo giờ Việt.
Sau khi hạ cánh xuống sân bay Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ.
Đoàn đã tiếp tục di chuyển đến các địa điểm để thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn người trong vụ động đất.
Cái lạnh 4 độ C đã không ngăn được quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ quốc tế cao cả.
Cán bộ chiến sĩ chính quy, tinh nhuệ, đại diện cho tinh thần sẵn sàng.
Ý chí chiến đấu của lực lượng công an Việt Nam.
Tiếp nối truyền thống tương thân tương ái của dân tộc.
Đồng thời thể hiện vai trò của Việt Nam nói chung và Công an Nhân dân Việt Nam nói riêng trong các vấn đề quốc tế.
Việt Nam chúng ta là một đất nước cũng đã trải qua những cái thảm họa thiên nhiên.
Chúng ta hết sức là cảm thông, chia sẻ với Thổ Nhĩ Kỳ.
Và Bộ Công an là quyết định cử đội cứu nạn cứu hộ sang để ngay trực tiếp là giúp đỡ Thổ Nhĩ Kỳ.
Để khắc phục được hậu quả và cái quan trọng nhất là cứu được càng nhiều sinh mạng càng tốt.
Hành động này nó không chỉ mang ý nghĩa là nhân văn.
Dân tộc này với dân tộc kia.
Mà nó cũng có góp phần nâng cao được cái hình ảnh, cái uy tín, cái vị thế của Việt Nam.
Chúng ta đã không còn là chỉ có tiếp nhận viện trợ.
Nay đã đến lúc chúng ta chung tay góp sức cùng với nhân loại để khắc phục mọi thiên tai thảm họa xảy ra.
Khí hậu khắc nghiệt cũng không làm ảnh hưởng tới tinh thần của cán bộ chiến sĩ.
Sự trang bị đầy đủ góp thêm sự tự tin để họ lên đường làm nhiệm vụ.
Nhận được nhiệm vụ ở đây là một cái vinh dự rất là lớn cho bản thân.
Đó là cũng là.
Một cái trách nhiệm rất là nặng nề.
Là bản thân là tự nhủ là.
Thứ nhất là mình phải cố gắng để giữ gìn sức khỏe thật tốt.
Để mình qua mình giúp nước bạn với khả năng tốt nhất của mình.
Khi nhận nhiệm vụ thì xác định rất là khó khăn và khắc nghiệt.
Là thứ nhất là do cái thời tiết là.
Rất là khác so với ở Việt Nam.
Có thể là xuống là.
Dưới 0 độ C.
Thì trong hành lý là đầu tiên là phải chuẩn bị.
Quân tư trang là giữ nhiệt.
Để hỗ trợ cho mình trong thời tiết khắc nghiệt.
Không chỉ thực hiện sứ mệnh quốc tế.
Các cán bộ chiến sĩ lên đường còn mang theo cả niềm tin của nhân dân.
Và hiện nay được biết nhiều chiến sĩ đã tham gia để.
Sang bên đó cùng chung sức, chung tay giúp đỡ cứu hộ cứu nạn.
Tôi rất vui và cảm động.
Và tôi cầu mong cho các anh chị em ra đi được thuận buồm xuôi gió, khỏe mạnh.
Và làm tròn nhiệm vụ.
Tôi chúc cho các chiến sĩ nhiều sức khỏe và hoàn thành được nhiệm vụ.
Ngày mai tôi sẽ lên đường.
Xin chào thành phố quê hương.
Ngày mai tôi sẽ lên đường.
Tạm biệt nhé người thương.
Gần nhau trong giây phút này.
Êm đềm hạnh phúc trong tay.
Nhìn nhau, trao nhau nụ cười.
Qua đôi mắt xanh như màu mây.
Thông tin từ thành viên đoàn cứu hộ của Bộ Công an Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ vừa chuyển về.
Vào lúc 12 h 30 phút trưa nay theo giờ địa phương, tức là 16 h 30 phút theo giờ Việt Nam.
Đoàn công tác đã đến sân bay ở thành phố Adana của Thổ Nhĩ Kỳ.
Đại diện của ban tổ chức và Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ đã đón đoàn tại sân bay.
Và chuẩn bị cho đoàn ba chiếc xe ô tô để di chuyển.
Sau khi tới sân bay, đoàn di chuyển tới thành phố Adiyaman.
Cách sân bay khoảng 300 cây số.
Tại đây, đoàn sẽ phối hợp với các lực lượng cứu hộ quốc tế thực hiện việc đào bới tìm kiếm.
Dưới các đống đổ nát và các tòa nhà bị sập để tìm giải cứu người mắc kẹt trong thảm họa động đất.
Và những hình ảnh và thông tin liên quan đến đoàn công tác thì chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong các bản tin sau.
Thưa quý vị, không màng nguy hiểm để cứu người gặp nạn.
Vào chiều ngày hôm qua, ngay khi nhận được tin báo một học sinh bị đuối nước.
Ba cán bộ chiến sĩ công an xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng có mặt.
Kịp thời cứu vớt, cấp cứu thành công và cứu sống cháu bé.
Thêm một lần nữa nhân lên những hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Đây là hình ảnh do người dân ghi lại.
Cháu bé được Thượng úy Trần Hữu Tuyết phối hợp cùng với anh Nguyễn Đức Thuận là người dân.
Đồng thời cũng là nhân viên y tế Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng.
Có mặt tại hiện trường đã khẩn trương sơ cứu ngay sau khi cháu bé được đưa lên bờ. Cùng nhau là hỗ trợ nhau để thực hiện hô hấp, đẩy lồng ngực, trợ tim cho em bé để hồi phục lại sức khỏe với nôn hết nước và thức ăn trong bụng ra phía ngoài, và em bé đã có biểu hiện là tỉnh trở lại.
Trước đây thì đã tập huấn qua các lớp tập huấn của Bộ Công an và Công an thành phố đưa đi đào tạo. Tuy nhiên đây là lần đầu thực hiện với thực tế. Trước đó khoảng 15 giờ 45 phút ngày 9 tháng 2, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc em học sinh bị đuối nước tại hồ nghĩa trang liệt sĩ Hòa Tiến.
Ngay lập tức, ba cán bộ chiến sĩ của công an xã Hòa Tiến đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Trực tiếp lao xuống hồ lặn tìm được cháu bé, Thượng úy Ngô Ngọc Phú cho biết.
Mặc dù hồ nước không quá sâu, tuy nhiên việc lặn tìm có những trở ngại.
Các dây của hoa súng ở trên hồ là nó vướng vào chân và khó mà bơi ra xa được. Thì mới.
Khi mà xuống hồ thì lặn xuống thì nước rất là đục.
Và cũng chưa biết phương hướng là bé rớt ở đâu.
Ngày mình.
lặn xuống thì bơi ra lặn xuống thì bơi ra
Lặn xuống thì trúng cháu bé thì hất bé lên.
Ba đồng chí đó quá nhiệt tình và rất là dũng cảm.
Hiện tại cháu bé đang được điều trị tại khoa hồi sức nhi.
Bệnh viện Phụ sản Nhi thành phố Đà Nẵng.
Bác sĩ cho biết cháu có những dấu hiệu phục hồi tích cực, ổn định chức năng sống.
Các chiến sĩ công an đã rất kịp thời trong việc là đưa cháu lên khỏi môi trường nước.
Và rất may là có sự kết hợp giữa một cái anh nhân viên y tế bước đầu đã thực hiện.
Hồi sức cấp cứu ngay tại hiện trường cho cháu rất kịp thời.
Cái yếu tố đó nó sẽ quyết định trong cái kết quả điều trị cũng như là hồi phục.
Về cái chức năng thần kinh cũng như những chức năng sống quan trọng cho cháu.
Trong cái thời gian điều trị sau này.
Rất cũng ơn mấy chú công an.
Chú công an giúp đỡ cũng nhờ mấy chú đó mà con của mình cũng mừng.
Trải qua những giây phút lo lắng.
Làm tất cả những gì có thể. Giờ đây, như những người thân trong gia đình.
Những tín hiệu phục hồi của cháu bé là niềm vui lớn nhất của những người chiến sĩ công an.
Những người đã không một phút giây lo ngại khó khăn nguy hiểm để mong cứu sống em.
Hay bất cứ người dân nào trong hoàn cảnh tương tự.